Sông nhưng thực chất là bên trong cất giấu ma túy. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục điều tra mở rộng. Vào khoảng 21 giờ tối qua, tổ cảnh sát 113 công an tỉnh Nghệ An đã phát hiện và bắt giữ đối tượng vận chuyển hung khí trái phép trên địa bàn thành phố Vinh. Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đối tượng đi trên một chiếc xe máy mang theo một túi xách to có nhiều biểu hiện nghi vấn nên bố trí lực lượng theo dõi.
Khi hai đối tượng cho xe rẽ vào quán karaoke Family trên đường Trần Phú, phường Lê Mau thì cảnh sát xuất hiện yêu cầu kiểm tra hành chính.
Thấy lực lượng công an, đối tượng cầm lái bất ngờ bỏ chạy.
Kiểm tra đối tượng ngồi sau xe và túi sách, lực lượng công an phát hiện bên trong chứa nhiều hung khí là dao, kiếm, mác.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai là Lâm Văn Sinh, chú huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Số hung khí C trên được Sinh tự chế để sử dụng và bán lại. Hiện vụ việc đang được cơ quan công an xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh An Giang, Tòa án Nhân dân huyện Tri Tôn vừa đưa ra xét xử lưu động sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Khưu Minh Phúc, trú tại khóm 2 thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn về tội trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày năm tháng 5, Khưu Minh Phúc đã vào nhà anh Cao Quốc Cường trú tại khóm Châu Thới 2, phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, lấy trộm chiếc xe máy.
Tiếp đó, Phúc điều khiển xe trộm được chở Lâm Thanh Hậu đi trộm cắp xe đạp điện tại nhà anh Trịnh Văn Phú, trú tại khu vực xã Lương An Trà, huyện Tri Tôn.
Khi đang trên đường đi tiêu thụ thì Phúc và Hậu bị người dân bắt giữ cùng với hai chiếc xe tăng vật. Lợi dụng sơ hở trong lúc dẫn giải giao cho công an xã, Hậu đã bỏ trốn.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Khương Minh Phúc 30 tháng tù về tội trộm cắp tài sản, riêng Hậu đang bị cơ quan công an truy nã, khi nào bắt được sẽ xét xử sau.
Nhằm tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, Công an tỉnh Long An đã mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước trong năm 2015.
Qua hơn một tháng thực hiện chỉ đạo của công an tỉnh, công an các đơn vị địa phương đã tăng cường lực lượng, thực hiện đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Và thu được nhiều kết quả tích cực. Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Long An về kết quả thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm của Công an huyện Cần Giuộc.
Đây là hai đối tượng nghiện ma túy tên Phùng Tấn Tú sinh năm 1989 và Hồ Thanh Tâm sinh năm 1991, cùng ngụ ấp 2, xã Long An, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An, vừa bị lực lượng tuần tra phát hiện có hành vi trộm cắp tài sản tại nhà một người dân ở xã Long An, huyện Cần Giuộc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện bắt khẩn cấp hai đối tượng để tiếp tục điều tra.
Cũng trong đợt cao điểm tấn công tội phạm, Công an huyện Cần Giuộc bắt đối tượng là Nguyễn Văn Thấp có hành vi mua bán trái phép các chất ma túy, là đối tượng nghiện, để có tiền sử dụng ma túy nên đối tượng này đã lên thành phố Hồ Chí Minh mua ma túy về bán lại cho các con nghiện tại địa phương.
Có đối tượng bán ma túy rất là tinh vi, nhất là đối bán ma túy cho những người là bạn thân biết rõ.
Về những cái có mối quan hệ mật thiết với nhau. Thứ hai là bán cái địa bàn mà đối tượng bán ma túy là nó thay đổi liên tục.
Qua một tháng triển khai thực hiện đợt cao điểm tấn công tội phạm, bảo vệ các sự kiện lớn của đất nước trong năm 2015, Công an huyện Cần Giuộc thực hiện nghiêm túc, đồng loạt ra quân tấn công tội phạm, đồng thời tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo các cơ quan, ban ngành huyện và cấp ủy chính quyền cơ sở phối hợp tham gia thực hiện cao điểm tấn công tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó đạt được nhiều kết quả thiết thực, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương. Trong đợt cao điểm này thì tụi tôi tăng cường đẩy mạnh nhất là cái công tác tuần tra, cái lực lượng 09 thì tụi tôi tập trung quân tuần tra ngày, tuần tra đêm để giờ bây giờ là khép kín cái địa bàn. Trước tiên ở giai đoạn 1.

Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn và xử lý kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cần Giuộc cũng đã đề nghị truy tố trước pháp luật nhiều đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời tăng cường lực lượng triệt xóa nhiều tụ điểm tệ nạn xã hội.
Thời gian tới, các lực lượng nghiệp vụ công an huyện tăng cường tuần tra, chốt chặn phòng chống tội phạm, tuần tra kiểm soát giao thông.
Kịp thời phát hiện, giải quyết ổn định các vụ việc nổi, không để xảy ra đột biến bất ngờ, kiềm chế được tội phạm, góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Hôm nay, cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang làm rõ việc khai thác cát trái phép của 5 phương tiện trên sông Đồng Tranh thuộc xã Tam Thôn Hiệp, huyện Cần Giờ.
Hành vi của các đối tượng là một trong những tác nhân chính gây nên tình trạng sạt lở, ô nhiễm môi trường và mất an ninh trật tự trên địa bàn đường thủy nội địa của thành phố.
Từ nguồn tin của quần chúng, tổ công tác kiểm tra gồm Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ đội Biên phòng Cần Thạnh, Bộ đội Biên phòng Long Hòa, Cảnh sát giao thông đường thủy, trạm biên phòng cửa khẩu Cảng Hiệp Phước đã tổ chức mật phục theo dõi và phát hiện 5 phương tiện.
Bao gồm ba ghe gỗ của Phạm Thanh Phong, sinh năm 1992 và Nguyễn Văn Lượm, sinh năm 1982, quê Tiền Giang, đang khai thác cát trái phép.
Hai xà lan do Đỗ Phước Trung sinh năm 1986 và Trần Văn Hiện sinh năm 1988 điều khiển.
Có hành vi thu mua các bơm hút trái phép trên sông Đồng Tranh thuộc xã Tam Thông Hiệp, huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Thời điểm này, các ghe gỗ và xà lan đã phi tan một số lượng lớn cát xuống sông. Cơ quan chức năng phát hiện còn gần 300 mét khối cát trên các ghe xà lan.
Tất cả chủ phương tiện trên đều không xuất được giấy phép khai thác và không có bằng thuyền trưởng theo quy định.
Hiện các phương tiện vi phạm trên đã được lực lượng chức năng đưa về neo đậu tại trạm kiểm soát biên phòng Hiệp Phước, biên phòng cửa khẩu cảng tp Hcm để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thời gian qua trên địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk, tình trạng cắt trộm cây hồ tiêu lại tái diễn khiến cho nhiều hộ dân lo lắng.
Qua điều tra, công an huyện Chư Quynh vừa bắt được một nhóm cắt trộm dây tiêu của người dân mang đi bán.
Đây là khu rẫy hồ tiêu của bà Nguyễn Thị Thanh ở thôn 5, xã Ea Hu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Vừa qua ban đêm, kẻ gian đã vào rẫy của bà cắt trộm hàng trăm sợi dây tiêu. Kẻ cướp vào cướp dây tiêu của tôi có cắt hết 26 trụ tiêu. Trong đó trụ tiêu của tôi là năm nay năm thứ ba rồi. Đối với gia đình của tôi mà cắt một cây tiêu của gia đình của tôi làm ra rất cực khổ, nhưng mà cắt dây tiêu của tôi là.
Kinh tế rất nhiều đối với gia đình. Trên địa bàn rất nhiều nhà bị họ cắt dây tiêu như vậy thì cũng dân cũng thiệt hại kinh tế rất nhiều.
Sau khi nhận được tin báo của gia đình bà Thanh, Công an huyện Chư Quynh đã tổ chức điều tra làm rõ và bắt được một nhóm đối tượng.
Đó là Phan Trần Thông ở xã Ea Ninh, Phạm Văn Việt ở xã Ea Hu và Trần Minh Thoại ở xã Cư Ê Huy, huyện Chư Quynh.
Do thiếu tiền tiêu xài và biết được giá dây tiêu giống hiện đang ở mức cao, nên cả nhóm đã rủ nhau đi cắt trộm về bán lấy tiền tiêu xài.
Tối hôm đó, em và Thoại và Việt do thiếu tiền tiêu xài và tụi em vào cắt trộm dây tiêu ở thôn 5 xã Ea Hu.
Đột nhập vào cắt khoảng 20 trụ tiêu, khoảng 900 dây tiêu.
Sau đó mang đến nhà thoại cất giấu, chờ bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Em thấy việc cắt trộm dây tiêu là phá hoại tài sản của nhân dân.
Em thấy như vậy là sai trái với pháp luật.
Trong cái thời gian từ tháng 4 đến tháng.
8.
Thì cái thời gian mà người dân người ta trồng dây tiêu á.
Thì là bọn chúng là đi cắt trộm rồi để mà lợi dụng vào ban đêm.
Thiếu cái sự trông coi, giám sát của bà con nông dân.
Bọn chúng vào, lẻn vào và cắt trộm đưa đi tiêu thụ.
Hiện nay, hồ tiêu là loại cây có giá trị kinh tế cao.
Giá hạt tiêu giao động khoảng trên dưới 200.000 đồng trên 1 kg.
Kéo theo đó, dây tiêu giống cũng đắt.
Từ 20 đến 25.000 đồng một giây.
Nên tình trạng lén lút vào dãy các hộ dân.
Cắt trộm dây tiêu ngày càng tăng.
Khiến cho nhiều người dân bức xúc và lo lắng.
Qua những vụ việc như trên.
Mong các hộ dân cần tăng cường việc trông coi.
Bảo vệ các vườn rẫy tiêu của gia đình mình.
Và cảnh giác phát hiện tin báo.
Giúp cho công an các thôn, buôn, công an xã, công an các huyện.
Kịp thời điều tra bắt xử lý các nhóm đối tượng cắt trộm.
Tin quốc tế, giao tranh đã nổ ra tại thị trấn Sis.
Đông Nam Thổ Nhĩ Kỳ vào tối qua.
Khi những người biểu tình thuộc Đảng Công nhân Người Quốc.
Cố gắng sử dụng máy ủi để tạo ra một đường hầm dài.
Nhằm ngăn chặn các lực lượng an ninh thực hiện nhiệm vụ của mình.
Phía người biểu tình đã ném bom xăng.
Đồng thời sử dụng máy ủi như lá chắn tấn công cảnh sát.
Trước sự chống đối của người biểu tình.
Lực lượng chức năng đã buộc phải sử dụng hơi ga.
Từ các phương tiện chuyên dụng nhằm giải tán đám đông.
Và thực hiện nhiệm vụ của mình.
Hiện chưa rõ thương vong trong vụ việc trên.
Được biết là giao tranh giữa hai bên đã xảy ra từ nhiều năm nay.
Và đang có dấu hiệu ngày càng leo thang nghiêm trọng.
Mới đây nhất, phía Thổ Nhĩ Kỳ trong quá trình không kích tổ chức khủng bố IS.
Đã song song tiến hành không kích PKK.
Khiến cho nhiều người của đảng này thiệt mạng.
Đồng thời gây quan ngại về việc dấy lên cuộc chiến mới tại Trung Đông.
Một vụ cướp tài sản đã diễn ra tại trạm xăng trên đường cao tốc.
Nối Jerusalem với Tel Aviv ở khu vực bờ Tây.
Tên cướp sau đó đã bị bắn chết ngay tại chỗ.
Điều tra ban đầu cho thấy.
Tên cướp người Palestine đã bị bắn chết sau khi thực hiện hành vi cướp bóc.
Đối với một công dân người Israel 26 tuổi.
Nạn nhân của vụ cướp đã bị thương và ngay lập tức được đưa đến bệnh viện.
Vụ việc trên lại tiếp tục làm dấy lên quan ngại về căng thẳng ở khu vực Trung Đông.
ít ngày trước đó một người đàn ông và đứa con mười tám tuổi
đã bị bắn chết
Không khí trở nên mát mẻ hơn.
Vùng mưa sẽ tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Đặc biệt là mỏm Tây Bắc như Điện Biên và Lai Châu.
Đến ngày 13 trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ trong 2 ngày tới.
Trời có mưa vài nơi, ngày nắng.
Sang đến ngày 13, thời tiết sẽ có sự chuyển biến mạnh mẽ hơn.
Trời sẽ có mưa rông.
Tuy nhiên, vùng mưa cũng chỉ tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Tại các tỉnh đồng bằng và ven biển.
Thời tiết chỉ dịu hơn hoặc xuất hiện những cơn mưa rào nhẹ.
Về lúc chiều tối và đêm.
Nhiệt độ đạt ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa tới Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi, ngày nắng.
Riêng phía Nam, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác trong 2 ngày đầu.
Nhiệt độ thấp nhất đạt ở mức là từ 25 đến 27 độ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong những ngày tới, nắng xuất hiện từ sớm và gia tăng mạnh về cường độ về chiều.
Mức nhiệt độ cao nhất trong ngày rơi vào khoảng là từ 32 đến 35 độ.
Đến chiều tối có thể xảy ra những cơn mưa rào và rông rải rác.
Khiến cho bầu không khí khu vực phía Nam bớt phần oi nóng.
Sang đến ngày 13, thời tiết khu vực gần như ít mưa và tình trạng nắng nhiều.
Và oi nóng lại tiếp tục duy trì.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 11 đến ngày 13, trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Ngày nắng gián đoạn, chiều tối sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở mức là từ 28 đến 31 độ.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh là nguyên nhân chính gây ra đợt mưa rào và dông trên khu vực Nam Bộ.
Trong ngày hôm nay, mưa rông vẫn diễn ra đều về diện và lượng.
Phải từ ngày mai, thời gian mưa sẽ thu hẹp hơn, trời trở lại trạng thái mưa nắng gián đoạn trong ngày.
Và những cơn mưa rông chủ yếu xảy ra nhiều hơn vào lúc chiều tối.
Với nền nhiệt độ đạt ở mức là từ 31 đến 33 độ.

Biệt.
hẹn gặp lại